Tiêm vaccine phòng COVID-19 gần như là cụm từ được nhiều người nhắc đến.
Nhiều người băn khoăn lo lắng về hiệu quả phòng bệnh của vaccine khi tiêm chậm mũi thứ hai.
Vậy sự thật như thế nào? Hãy cùng Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương giải đáp thắc mắc xung quanh về vấn đề này.
Hiện nay, Bộ Y tế đã cấp phép sử dụng trong trường hợp khẩn cấp cho 6 loại vaccine tại Việt Nam.
Là vaccine COVID-19 do hãng AstraZeneca của Anh sản xuất.
Vaccine Comirnaty do hãng Pfizer-BioNTech của Mỹ và Đức sản xuất.
Vaccine Moderna mRNA 1273 do hãng Moderna của Mỹ sản xuất.
Vaccine COVID-19 Verocell do hãng Sinopharm của Trung Quốc sản xuất.
Vaccine Janssen do hãng Johnson Johnson của Mỹ sản xuất.
Vaccine Sputnik V do Viện Nghiên cứu Gamaleya của Nga sản xuất.
Ngoại trừ vaccine của hãng Johnson Johnson, các vaccine phòng COVID-19 còn lại đều tiêm hai liều.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm của các loại vaccine phòng covid mười chín hiện nay là khác nhau.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, thời gian tiêm vaccine COVID-19 của AstraZeneca.
Mũi 1 cách mũi 2 từ 8 đến 12 tuần, vaccine Pfizer Sputnik V khoảng cách là 3 đến 4 tuần.
Vaccine Moderna là 4 tuần, vaccine của Sinopharm là 3 đến 4 tuần.
Tất cả những người đã tiêm mũi 1 với loại vaccine nào thì tiêm mũi 2 bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine AstraZeneca hạn chế, chỉ có thể tiêm mũi 2 do Pfizer sản xuất.
Cho người tiêm chủng mũi 1 vaccine AstraZeneca dưới sự đồng ý của người tiêm chủng.
Khoảng cách giữa hai mũi là 8 đến 12 tuần.
Những người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do Sinopharm.
Moderna sản xuất thì mũi thứ hai chỉ tiêm vaccine cùng loại.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Những người đã tiêm một mũi vaccine sau khi tiêm khoảng 14 ngày.
Cơ thể đã có kháng thể giúp bảo vệ phòng bệnh COVID-19 ở mức độ nhất định trước nguy cơ lây nhiễm.
Đặc biệt là giảm thiểu nguy cơ bị bệnh nặng.
Người dân cần lưu ý, nếu trong trường hợp thời gian tiêm mũi 2 chậm hơn so với lịch dự kiến.
Thì không phải tiêm lại từ đầu.
Dù đã tiêm một mũi hay hai mũi vaccine, tất cả mọi người đều phải tiếp tục tuân thủ thông điệp 5K.
Và các biện pháp phòng dịch của Bộ Y tế cũng như của chính quyền địa phương khuyến cáo.
Để bảo vệ cho chính bạn và những người xung quanh.
Vậy nếu không tiêm mũi thứ hai có làm ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine không?
Đối với vaccine tiêm nhiều liều, cần tuân thủ tiêm đủ mũi để đạt được hiệu quả phòng bệnh cao nhất.
Với các vaccine phòng COVID-19 có lịch tiêm hai mũi, nếu không tiêm mũi thứ hai.
Sau một thời gian, nồng độ miễn dịch sẽ giảm và lâu hơn nữa sẽ không bảo vệ người tiêm một mũi vaccine.
Phòng bệnh truyền nhiễm nói chung và bệnh COVID-19 nói riêng.
Các nhà sản xuất đang nghiên cứu các mũi tiêm nhắc lại là rất cần thiết để đảm bảo miễn dịch bền vững.
Vì vậy mọi người cần phải tiêm chủng đầy đủ các mũi vaccine và tuân thủ theo các mũi tiêm nhắc.
Theo khuyến cáo của ngành y tế để giúp phòng bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.